Dự án định canh định cư tại vùng Khe Trổ, xã Vĩnh Hà, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị được xây dựng từ năm 2000.
Nhưng từ khi hoàn thành đến nay, người dân đến nơi ở mới đang thiếu đất sản xuất, thiếu nước sinh hoạt.
Điều này đã gây khó khăn, bức xúc cho nhiều hộ dân cũng như chính quyền cơ sở.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Dự án định canh định cư Khe Trổ được xây dựng với tổng kinh phí hơn 10 tỷ đồng.
Gồm xây dựng cơ sở hạ tầng và hỗ trợ một số tiền ban đầu để người dân ổn định cuộc sống.
Theo đó, mỗi hộ có một ngôi nhà để ở cùng với diện tích đất chỉ đủ để người dân làm mảnh vườn nhỏ.
Thiếu đất sản xuất, cuộc sống của các hộ dân ở đây đều trông vào công việc đi làm thuê của những người đàn ông trong gia đình.
Nhà hiện tại ở rồi chưa, họ chưa cấp sổ đỏ rồi còn đặt đặt đường sử dụng hiện tại cũng chưa có, chưa chỗ cho nước cung cấp một miếng đặt mua hết.
Lớp mầm non này có hơn 30 cháu, nhưng không phải lúc nào cũng đông đủ. Nguyên nhân là do phụ huynh của các cháu không có việc làm. Trẻ đi học thì tiền ăn thì cũng nợ cô rất là nhiều, nợ cô nhiều quá thì phụ huynh họ cũng rất là ngại, họ cũng cho nghỉ học ấy, nghỉ luôn cả tuần luôn.
Hiện cuộc sống của người dân nơi đây gặp rất nhiều khó khăn, cả thôn chỉ có một cái giếng nước, mùa nắng hạn người dân không có nước để dùng.
Theo người bán quán nhỏ này cho biết.
Cả thôn có hơn 60 hộ với hơn 200 nhân khẩu. Hàng ngày tại quầy hàng của chị chỉ có 5 kg thịt lợn nhưng bán cũng không hết.
Chính quyền địa phương cũng đã rất là nhiều lần kiến nghị Hội đồng nhân dân huyện, Hội đồng nhân dân tỉnh.
Coi như tiếp xúc đại biểu Quốc hội cũng đã có kiến nghị rồi, nhưng mà đến nay thì cái việc mà giao đất vẫn chưa thực hiện được.
Ban dân tộc cũng đang cố gắng các sở liên quan đó là để tập trung cho cái việc cái rà soát chung.
Trong đó cái rà soát Dương Vĩnh Hà để rồi chuyển cái diện tích đất rừng rừng trong rừng phòng hộ xung yếu qua cái rừng sản xuất thì trước mắt để.
Được biết những năm qua, huyện Vĩnh Linh và tỉnh Quảng Trị đã có nhiều cuộc họp về việc giao đất sản xuất cho người dân nơi đây.
Hội đồng nhân dân tỉnh Quảng Trị cũng đã ban hành nghị quyết về thực hiện giao đất, nhưng đến nay người dân vẫn chưa được cấp đất sản xuất.
Với thực trạng ở khu định canh định cư Khe Chổ hiện nay thì việc thực hiện mục tiêu phải có mức sống cao hơn nơi ở cũ.
Đối với các hộ dân được chuyển đến khu tái định cư này vẫn còn rất xa vời.